Tại tỉnh Quảng Nam, tính đến 16 giờ chiều nay, ngày 12 tháng 10, các lực lượng chức năng của đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà, tỉnh Quảng Nam và người dân địa phương.
Vẫn đang nỗ lực tìm kiếm ba người dân xã Tam Hải, huyện Núi Thành mất tích do lũ cuốn trôi.
Hiện do nước biển dâng cao chảy xiết nên công tác tìm kiếm đang gặp rất nhiều khó khăn.
Trong 2 ngày qua, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà, Hải đội 2, biên phòng tỉnh và huyện Núi Thành đã huy động gần 30 cán bộ chiến sĩ thợ lặn cùng phương tiện để tìm kiếm 3 nạn nhân mất tích.
Tuy nhiên, do gió to, nước lớn và chảy xiết nên việc tìm kiếm vẫn chưa có kết quả.
Trước đó vào lúc 5 giờ sáng ngày 11 tháng 10, người dân phát hiện phương tiện số hiệu QNA 90499 TS bị chìm khi đang neo đậu trên sông.
Trên tàu có hai người được xác định là hai cha con.
Cũng trong ngày 11 tháng 10, một người đàn ông 48 tuổi cũng bị lật ghe, khiến người này bị nước cuốn mất tích.